Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của một người đàn ông trong rẫy.
Trước đó vào chiều qua, anh Nguyễn Tiến Thành đến dãy của gia đình ở tổ dân phố 5 phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện một thi thể đàn ông đang trong quá trình phân hủy.
Tiếp nhận tin báo của anh Thành, công an phường Ea Tam và công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp cùng các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định thi thể là nam giới khoảng 30 tuổi, tử vong hơn 20 ngày trước, đang trong quá trình phân hủy nặng, không thể nhận dạng.
Người đàn ông mặc áo trắng đục, quần jean, tay đeo đồng hồ màu vàng. Hiện lực lượng công an đang thông báo tìm thân nhân của người này và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Zalo, Facebook trong này cũng nên có không có? Không có.